Bộ Y tế nhận được thông tin kết quả xét nghiệm của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương về hai ca bệnh COVID-19.
Theo Bộ Y tế, bệnh nhân số 46 là nữ, 30 tuổi, địa chỉ ở Khương Trung, Thanh Xuân.
Bệnh nhân là tiếp viên hàng không trên chuyến bay từ London về Hà Nội vào ngày 9 tháng 3 vừa qua.
Hiện tại tình trạng sức khỏe của bệnh nhân ổn định.
Còn bệnh nhân số 47 là nữ, 43 tuổi, địa chỉ ở Trúc Bạch, Ba Đình, Hà Nội.
Bệnh nhân là giúp việc trong tòa nhà của bệnh nhân số 17 có tiếp xúc gần.
Hiện tại sức khỏe của bệnh nhân này cũng ổn định.
Như vậy đến nay Việt Nam đã chữa khỏi cho 16 ca mắc covid mười chín.
Và còn 31 trường hợp đang tiếp tục cách ly chặt chẽ và điều trị.